Hướng về kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, cán bộ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh gửi gắm nhiều tâm tư và nguyện vọng vào kỳ họp.
Sau đây là ý kiến của một số cử tri đối với kỳ họp.
Qua theo dõi cái kỳ họp Quốc hội kỳ này và đặc biệt là qua cái báo cáo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chúng tôi cũng đánh giá rất là cao cái nỗ lực của chính phủ trong cái thời gian vừa qua.
Trong cái việc đẩy mạnh phát triển kinh tế, tăng cái giá trị sản phẩm xã hội, góp phần là nâng cao cái đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Khắc phục được những cái hạn chế trong cái thời gian vừa qua mà đã được Chính phủ chỉ ra.
Hy vọng rằng trong cái kỳ họp Quốc hội kỳ này, các cái đại biểu Quốc hội cũng sẽ có những cái bàn bạc thảo luận.
Để làm sao đưa ra những cái đối sách giúp cho chính phủ thực hiện tốt các cái giải pháp phát triển kinh tế.
Trong cái thời gian sắp tới.
Trước hết thì chúng tôi hết sức ủng hộ cái chủ trương thành lập 3 đặc khu kinh tế.
Bởi vì trong cái bối cảnh hiện nay, trước cái cuộc cách mạng công nghệ 4.0.
Trước toàn cầu hóa kinh tế thì Việt Nam phải có những đột phá gì để cạnh tranh được với khu vực và thế giới?
Nhưng mà đi vào cụ thể thì ba đặc khu kinh tế Vân Đồn, Vân Phong.
Và Phú Quốc nó có ba cái đặc thù khác nhau.
Thì chúng tôi băn khoăn là việc đầu tư phải tính toán cân nhắc như thế nào cho nó phù hợp.
Với đặc điểm tình hình địa bàn của từng khu vực.
Qua theo dõi trong cuộc họp Quốc hội rồi thì chúng tôi là cử tri, chúng tôi kiến nghị với Quốc hội.
Thứ nhất là công khai tài sản của cái người cán bộ, kể cả vợ con.
Thứ hai nữa là phải có cái đăng đàn trên các cái thông mạng thông tin.
Thí dụ như là thành phố hoặc là trung ương để người ta dân người ta theo dõi.
Thứ ba nữa là có cơ sở kiểm soát phù hợp với của công tác cán bộ.
Ví dụ như là nếu mà ở địa phương thì phải thông qua cơ sở chi bộ hoặc là các đoàn thể khác để người ta.

Này tôi thấy rằng Quốc hội mà đề cập tới vấn đề mà sửa đổi bổ sung thì tôi thấy điều này rất cần thiết.
Bởi hiện tại thì tất cả chúng ta đều biết là cán bộ công chức chúng ta đều phải là minh bạch tài sản.
Trong vấn đề mà chức quyền của mình thì cũng là coi như tùy theo cái năng lực của mình mà được bổ nhiệm, được đề bạt ở tại địa phương.
Mà qua các cái quy trình hết sức là nghiêm túc để từ chỗ chúng ta có những cán bộ tốt, có năng lực để làm tốt cái công tác quản lý điều hành nhà nước của mình.
Thì tôi thấy rằng khi mà một cán bộ được đề bạt thì ở tại địa phương cũng phải được.
Tiếp cận với dân để người dân họ thấy được cái tác phong đạo đức của mình, cái tài sản của mình là minh bạch như thế nào.
Và cái năng lực tham gia quản lý nhà nước của mình như thế nào.
Từ từ đó thì cái vấn đề mà chức quyền của mình thì nó mới phù hợp theo cái nguyện vọng của người dân.